Nhằm trang bị kiến thức, kỹ năng cho cán bộ, cộng tác viên cộng đồng vùng sâu, vùng xa về tình trạng tảo hôn, hôn nhân cận huyết, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức tập huấn về giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn.
Theo thống kê, 5 năm qua, tỉnh Quảng Ngãi đã có hơn 700 trường hợp tảo hôn và tình trạng này có xu hướng ngày càng gia tăng.
Tại các xã vùng cao, vùng sâu của tỉnh Quảng Ngãi, có nhiều em học sinh lấy chồng ở độ tuổi 14, 15. Tảo hôn ảnh hưởng đến.
Sức khỏe sinh sản của các em, ảnh hưởng đến việc chăm sóc, nuôi dưỡng trẻ em, tạo thêm gánh nặng cho gia đình và xã hội.
Do vậy, chương trình tập huấn về tảo hôn, hôn nhân cận huyết của đồng bào miền núi, vùng sâu, vùng xa nhằm cung cấp thông tin cho cán bộ, viên chức, cộng tác viên tham gia thực hiện đề án để nắm bắt được tình hình tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trên địa bàn.
Qua đó sẽ đưa ra các giải pháp phù hợp ngăn ngừa tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số tỉnh Quảng Ngãi.